Nhân kỷ niệm Ngày Báo chí Cách mạng Việt Nam, sáng nay tại Học viện Báo chí và Tuyên truyền.
đã long trọng diễn ra lễ kỷ niệm năm mươi năm năm thành lập khoa báo chí một nghìn chín trăm sáu mươi hai hai nghìn mười bảy
Được thành lập từ tháng 1 năm 1962, trong 55 năm qua, khoa báo chí đã đào tạo được hơn 13.000 sinh viên.
Học viên các khóa ở các cấp bậc. Trong số đó có rất nhiều người trưởng thành.
Có nhiều đóng góp xứng đáng cho nền báo chí cách mạng Việt Nam.
Năng lực đào tạo của khoa báo chí không chỉ là đội ngũ cán bộ và cơ sở vật chất.
Kỹ thuật tại chỗ, mà quan trọng hơn là việc kết nối với sự cộng tác giúp đỡ của các nhà báo.
Và cơ quan báo chí truyền thông, nhà khoa học và cơ quan nghiên cứu, cán bộ lãnh đạo.
Quản lý và các cơ quan trong hệ thống chính trị, cũng như các nhà báo, nhà khoa học quốc tế.
Trong quan hệ hợp tác. Đồng thời, khoa báo chí cũng tự tin xây dựng và phát triển thương hiệu.
Là một cơ sở đào tạo báo chí truyền thông uy tín.
Chất lượng hàng đầu của cả nước và tích cực hội nhập quốc tế.
Nhân cái dịp kỷ niệm 55 năm Khoa Báo chí thì chúng tôi muốn gửi đến các bạn nhà báo trẻ một cái thông điệp là nghề báo của chúng ta là nghề truyền thông xã hội, một cái nghề truyền thông, nghề kết nối sẽ gặp nhiều khó khăn, nhiều thách thức, nhưng với đam mê và bản lĩnh hành nghề, với lòng yêu nghề và cái quyết chí để phát triển nghề thì tôi chúc tất cả các nhà báo đều thành công thì cái đam mê đấy, hành nghề có đạo đức, hành nghề đúng lương tâm, hành nghề có trách nhiệm vì sự phát triển của cộng đồng, của đất nước trong cái thời kỳ hội nhập quốc tế.
Nằm trong chuỗi sự kiện kỷ niệm 55 năm thành lập, vào chiều và tối ngày hôm qua ngày 9 tháng 6.
Thầy và trò khoa báo chí cũng đã tổ chức nhiều hoạt động thiết thực như triển lãm ảnh thầy trò.
Và khoảnh khắc cuộc sống, ra mắt cuốn sách Trưởng thành từ khoa báo chí và báo chí truyền thông.
Những điểm nhìn từ thực tiễn tập 3, giao lưu các thế hệ thầy trò nghề báo.